Ngày hôm nay mùng 2 tháng 11 tại Trung tâm Hội trợ Triển lãm tỉnh Hòa Bình, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tổ chức khai mạc hội chợ nông nghiệp và sản phẩm ô cốp khu vực phía Bắc, lễ hội cây ăn quả có múi tỉnh Hòa Bình năm 2019.
Lễ hội và hội chợ lần này có hơn 270 gian hàng của các tỉnh phía Bắc và một số tỉnh miền Trung, miền Nam.
Thông qua đó nhằm tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu sản phẩm nông nghiệp nói chung, cây ăn quả có múi của tỉnh Hòa Bình nói riêng.
Và các sản phẩm tham gia chương trình ô cốp, sản phẩm nông lâm thủy sản Việt Nam chất lượng cao, có uy tín trên thị trường trong và ngoài nước.
Đồng thời đây sẽ là cơ hội lớn cho các địa phương, doanh nghiệp được mua bán, trao đổi giao dịch trực tiếp.
Nhằm tiến tới xúc tiến các thỏa thuận thương mại, đầu tư, liên kết vùng để cùng đồng hành, hỗ trợ và thúc đẩy sự phát triển chung của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.